Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh cùng một số lãnh đạo các phòng ban của Đại sứ quán đã có buổi làm việc với nhóm nghị sĩ hữu nghị với Việt Nam tại Duma Quốc gia Hạ viện Nga để thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tại buổi làm việc, nghị sĩ Leonid Kalashnikov khẳng định mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời giữa Liên bang Nga và Việt Nam đang không ngừng được củng cố và phát triển.
Từ năm 1991 đến nay, Nga và Việt Nam đã ký kết hơn 80 thỏa thuận hợp tác. Hợp tác nghị viện giữa hai nước cũng phát triển mạnh mẽ.
Quốc hội Việt Nam là đối tác tin cậy của Nga tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đặc biệt tại diễn đàn Liên nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Ông Gennady Bezetko, Phó vụ trưởng vụ châu Á 3, Bộ Ngoại giao Nga thì nhấn mạnh, hai bên thường xuyên tiến hành các cuộc đối thoại chính trị ở các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Bên cạnh đó, hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Nga cũng đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh cho rằng quan hệ Việt Nam và Liên bang Nga có độ tin cậy chính trị cao, hai bên hợp tác trên mọi lĩnh vực phát triển năng động.
Đại sứ đánh giá tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn và khẳng định cần phải có sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống để khơi thông tiềm năng to lớn này.
Đại sứ đề nghị nhóm nghị sĩ hữu nghị và Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga tìm kiếm cơ chế phối hợp trong việc thúc đẩy và triển khai những nội dung hợp tác giữa hai nước, đồng thời bày tỏ tin tưởng nhóm nghị sĩ hữu nghị và cá nhân mỗi nghị sĩ sẽ phát huy vai trò trong việc giám sát thực hiện các thỏa thuận đã ký.